Vào lúc khoảng 19 h 30 phút tối ngày 2 tháng 9 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khu công nghiệp Ngọc Hồi.
Xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, làm thiệt hại 500 m2 nhà xưởng và 5 nhà dân liền kề.
Người dân thôn Ngọc Hồi cho biết, điểm phát hỏa là một nhà xưởng chứa đồ chơi trẻ em nằm sát khu dân cư.
Theo quan sát của phóng viên, lực lượng chữa cháy đã điều đến hiện trường 7 xe chữa cháy.
Một máy xúc, một xe nâng. Sau khoảng 2 tiếng, đám cháy đã được khống chế.
Do có gió nên các nhà lân cận đã bị bén lửa, tuy nhiên người và tài sản đã được di chuyển kịp thời.
Nên thiệt hại không lớn. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân gây ra vụ cháy.